Thưa quý vị khán giả, thông thường các nang thận kích thước lớn kèm theo triệu chứng sẽ được phẫu thuật loại bỏ.
Tuy nhiên, phương pháp gây đau đớn và tiềm ẩn nhiều biến chứng hậu phẫu như nhiễm trùng, chảy máu.
Nhất là khi bệnh nhân đã có tuổi và có nhiều bệnh nền.
Hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã ứng dụng phương pháp chọc hút và tiêm cồn tuyệt đối.
Để diệt nang tận gốc mà vẫn bảo tồn tối đa thận và các cơ quan lân cận.
Giúp người bệnh không phải phẫu thuật.
Vậy phương pháp này được thực hiện như thế nào?
Xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ Nguyễn Xuân Hiền đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay. Bác sĩ có thể cho biết là chọc hút và tiêm cồn thì có ý
Như thế nào trong việc điều trị nang thận ạ? Về mặt nang thận thì nó sẽ có hai loại, một là nang mắc phải, hai là nang bẩm sinh. Nang bẩm sinh thì thường là ở hai bên. Nang mắc phải thì thường gặp những người lớn tuổi. Thế thì về điều trị thì trước đây thì cũng có điều trị là mổ cắt chóp nang.
Thế nhưng gần đây thì một số cái kỹ thuật chẩn đoán hình ảnh ra đời, có siêu âm, có cắt lớp vi tính.
Thì người ta thiên hướng về điều trị xâm nhập tối thiểu.
Thay vì bệnh nhân phải chịu một cuộc phẫu thuật, bệnh nhân phải chịu một cuộc gây mê.
Thì nếu như nằm dưới những cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh thì bệnh nhân chỉ cần gây tê thôi.
Và xong bệnh nhân có thể ra viện ngay.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, nang thận.
Chỉ điều trị khi nào có triệu chứng hoặc là nang rất to.
Ví dụ như là đối với nang dưới 5 cm mà không có triệu chứng hoặc không có nguy cơ gì thì chúng ta có thể theo dõi.
Chúng ta sẽ điều trị những nang to từ 5 đến 10, thậm chí trên 10 cm chúng tôi điều trị.
Thế thì điều trị nang thận thì khi chúng ta điều trị thì chúng ta phải hút hết cái dịch nang ra.
Xong rồi chúng ta tiêm sơ vào.
Thì tiêm xơ có rất nhiều loại, rẻ nhất và đơn giản nhất là chúng ta có thể là tiêm cồn tuyệt đối.
Hoặc là tiêm những cái muối ưu trương.
Vào để cho nó cái lớp biểu mô của nang ấy nó sẽ teo, nó xơ đi, nó không tiết ra dịch nữa.
Thì nang nó sẽ ít tái phát.
Thế thì khi mà điều trị như thế thì chúng ta điều trị bằng cồn thì một số tác giả trên thế giới.
Cũng như ở Việt Nam thấy rằng là nó hiệu quả cao hơn những phương pháp khác.
Nhưng một trong những cái mà phải hết sức cẩn thận là khi chúng ta tiêm cồn vào để cho nó xơ nang ấy.
Thì chúng ta phải lưu ý rằng là cái nang này không được phép thông với bể thận.
Chúng ta bắt buộc phải kiểm soát dưới máy tăng sáng truyền hình hoặc máy DSA.
Và ở Tâm Anh chúng tôi có robot Actifino, chúng tôi kiểm soát khá tốt.
Chúng tôi bơm thuốc cản quang vào trong nang xem nó có thoát đi đâu hay không.
Trước khi chúng tôi bơm cồn vào thì cái độ an toàn rất cao.
Vậy thì phương pháp này có hiệu quả ra sao thưa bác sĩ?
Cái hiệu quả thì nó sẽ tùy theo từng nghiên cứu.
Nếu như mà nang to quá thì chúng ta có thể làm hai lần.
Còn nếu nang nhỏ chúng ta có thể làm một lần.
Thì một số tác giả nghiên cứu rằng là cái tỷ lệ đạt mà nó giảm được thể tích.
Nó giảm được khoảng 50% đến 70%, đạt từ 90 95%.
Như vậy là cũng khá là tốt rồi đối với những nang 10 cm.
Mà cuối cùng chỉ còn khoảng 5 cm là chúng ta chấp nhận được.
Bởi vì cái nang 5 cm có thể chúng ta không phải điều trị.
Hoặc là nang nhỏ hơn thì cái khả năng mà tái phát là nó sẽ thấp hơn rất nhiều.
Bởi vì nang to chúng ta phải có thể phải dùng một lượng cồn rất lớn.
Nếu mà chúng ta dùng lớn quá trong một lần.
Khoảng độ 50-70 ml có thể gây cho bệnh nhân bị ngộ độc cồn.
Vậy thì chúng ta phải chia ra.
Chúng ta làm làm sao cho bệnh nhân an toàn.
Những trường hợp nang thận nào thì có thể thực hiện phương pháp chọc hút tiêm cồn thưa bác sĩ?
Những trường hợp nang thận mà như tôi nói lúc trước là nó hoặc là to.
Từ trên 5 cm trở lên.
Hoặc là bệnh nhân có triệu chứng.
Hoặc là những nang nằm ở dưới bao mà nó có nguy cơ bị vỡ.
Thì chúng ta mới cần điều trị.
Còn nếu những nang mà nhỏ dưới 5 cm mà không có triệu chứng.
Thì chúng ta chỉ cần theo dõi thôi.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Hiền đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ chia sẻ thì người dân cũng được biết, được cập nhật những cái công nghệ hiện đại của Trung tâm Chẩn đoán hình ảnh và Điện quang can thiệp của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ.
Chọc hút và tiêm cồn tuyệt đối điều trị nang là một trong những kỹ thuật can thiệp hiện đại đang được áp dụng thường quy tại Trung tâm Chẩn đoán hình ảnh và Điện quang can thiệp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đội ngũ bác sĩ chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm, được đào tạo từ những nền y học tiên tiến nhất như Pháp, Mỹ, Hàn Quốc, thực hiện các ca can thiệp với độ chính xác cao, quy trình kỹ thuật đáp ứng các tiêu chuẩn kiểm soát nhiễm khuẩn nghiêm ngặt dưới sự hỗ trợ của hệ thống trang thiết bị y tế hiện đại hàng đầu Việt Nam, giúp tăng tỷ lệ thành công và hiệu quả lâu dài cho người bệnh.
Phương pháp đặc biệt phù hợp với những trường hợp người bệnh lớn tuổi, không đảm bảo sức khỏe để tiến hành phẫu thuật, chi phí cũng thấp hơn so với mổ.
Đặc biệt, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Hiền, không riêng nang thận mà các loại nang khác trên cơ thể như nang tuyến giáp, nang tuyến vú đều có thể điều trị bằng phương pháp này.